Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An phối hợp các cơ quan chức năng liên quan của tỉnh và huyện Kỳ Sơn.
Vừa tổ chức tiếp nhận các hộ dân di trú cư trú trái phép sang địa bàn tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào.
Trước đó, chiều ngày 6 tháng 12, tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, tỉnh Hà Tĩnh, 13 người dân đều trú ở địa bàn huyện Kỳ Sơn.
Tỉnh Nghệ An di cư trái phép được phía tỉnh Bô Ly Khăm Say Lào trao trả cho phía tỉnh Nghệ An Việt Nam.
Những người này nằm trong tổng số 7 hộ người Việt Nam không đủ điều kiện ở lại tỉnh Bô Ly Khăm Say.
Theo thỏa thuận giữa chính phủ hai nước Việt Nam và Lào.
Các hộ dân được bàn giao trong tình trạng sức khỏe bình thường.
Về số tài sản của các hộ gia đình, thời gian tới tỉnh Bô Ly Khăm Say sẽ tạo điều kiện cho người dân.
Làm thủ tục thanh lý chuyển nhượng theo đúng quy định của pháp luật.
Tỉnh Nghệ An tạo điều kiện quan tâm về nơi ở và nơi sản xuất cố định cho người trở về.
Để họ sinh hoạt sản xuất, sớm hòa nhập cộng đồng.
Trường hợp các công dân được trao trả nếu bỏ trốn sẽ bị bắt và xử lý theo quy định của pháp luật.